Thưa quý vị, trong 3 tháng đầu năm 2020, mặc dù chịu ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19 cùng với điều kiện thời tiết không mấy thuận lợi.
Nhưng bà con ngư dân trên địa bàn tỉnh Nghệ An đã tích cực ra khơi bám biển, sản lượng đánh bắt hải sản cao, giá trị kinh tế ước đạt gần 680 tỷ đồng.
Ba tháng đầu năm 2020, tổng sản lượng đánh bắt thủy sản của Nghệ An đạt hơn 35.000 tấn.
Trong đó tôm hơn 50 tấn, mực 470 tấn, ghẹ 120 tấn, cá trọn hơn 5 tấn, cá sô hơn 12 tấn, cá tạp trên 14 tấn.
Tổng giá trị ước đạt 680 tỷ đồng, tăng hơn 116,5% so với cùng kỳ năm trước, đạt trên 19,8% so với kế hoạch năm.
Hiện trên địa bàn tỉnh Nghệ An có 3.510 tàu thuyền đánh bắt hải sản, trong đó có hơn 1.590 tàu công suất máy trên 90 CV.
Với gần 20.000 lao động trực tiếp đánh bắt hải sản trên biển.